Từ ngày 15 tháng 3 tới đây, hộ kinh doanh không được công nhận là pháp nhân để vay vốn ngân hàng.
Thông tin này đang khiến nhiều chủ hộ, gia đình làm ăn buôn bán, kinh doanh nhỏ lẻ lo ngại vì vay vốn ngân hàng sẽ khó khăn hơn.
Thế nhưng Ngân hàng Nhà nước khẳng định việc thay đổi này là theo Bộ Luật Dân sự 2015 và không gây ảnh hưởng đến hoạt động vay vốn của các hộ kinh doanh.
Từ trước đến nay, trong hợp đồng vay vốn ngân hàng, hộ kinh doanh vẫn được đứng tên vay vốn.
Thế nhưng, từ ngày 15 tháng 3 tới đây, chủ thể bên vay sẽ không còn là hộ kinh doanh nữa.
Mà phải là một hay nhiều cá nhân đại diện cho hộ kinh doanh hoặc một pháp nhân, tức là hộ kinh doanh đó chuyển đổi thành doanh nghiệp.
Hộ gia đình thì không còn tư cách chủ thể để vay vốn tín dụng ngân hàng. Tuy nhiên, nếu có nhu cầu một vụ vốn cho hoạt động kinh doanh hay vụ tiêu dùng đời sống thì họ hoàn toàn có thể vay vốn ngân hàng với tư cách cá nhân. Và do vậy thì cái quyền lợi tiếp cận vốn tín dụng ngân hàng của cái đối tượng này thì không bị ảnh hưởng và về cơ bản không thay đổi so với trước đây.
Thông tư 39 mới ban hành của Ngân hàng Nhà nước chỉ nhằm hướng dẫn thực hiện Bộ luật Dân sự 2015 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2015.
Theo đó, chỉ tồn tại hai loại chủ thể vay vốn là cá nhân và pháp nhân.
Các loại chủ thể như hộ kinh doanh, hộ gia đình, tổ hợp tác sẽ không còn đủ tư cách vay vốn.
Tư cách thì nó không phải là một cái tổ hay một cái doanh nghiệp, một pháp nhân mà nó phải là một hoặc là một số cá nhân nằm trong cái tổ rồi cái hộ kinh doanh đấy.
Thông tư 39 không có bất kỳ quy định nào buộc hộ kinh doanh phải thành lập doanh nghiệp để vay vốn.
Và thông tư này cũng không ảnh hưởng đến thủ tục vay vốn cũng như lãi suất vay vốn để kinh doanh của các hộ kinh doanh, hộ gia đình, tổ hợp tác hiện nay.

Không phụ thuộc vào tư cách vay vốn mà thông thường thì nó sẽ phụ thuộc vào.
Vào cái mục đích vay vốn là một làm mục đích kinh doanh hay là tiêu dùng, và thứ hai là vào cái nguồn vốn đầu vào, chi phí vốn đầu vào của từng tổ chức tín dụng, cũng như là về mức độ rủi ro của cái dự án xin vay của vay vốn.
Và do vậy thì hệ thống ngân hàng về nguyên tắc thì sẽ không phân biệt cái việc áp lãi suất do sự thay đổi về cách chủ thể vay này.
Còn về các quỹ khác thì tôi nghĩ cũng tương tự.
Thì hệ thống ngân hàng hoạt động, các quy định về ngân hàng về cho vay thì phụ thuộc, như tôi nói là phụ thuộc vào các cái điều kiện như vậy.
Chứ nó không phải phụ thuộc vào tư cách chủ thể.
Không chỉ riêng đối với hợp đồng tín dụng ngân hàng, theo quy định tại Bộ luật dân sự 2015, từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, 5,6 triệu hộ kinh doanh, hộ gia đình và tổ hợp tác không còn là chủ thể ký kết tất cả các loại hợp đồng.